Mỗi khi Tết đến xuân về. Trong dịp Tết cổ truyền Kỷ Hợi 2019, thành phố Hà Nội đã dành gần 400 tỷ đồng để chăm lo tặng quà cho các đối tượng chính sách, người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn để mọi người dân đều có Tết.
Xã Tản Lĩnh là một trong những xã miền núi của huyện Ba Vì.
Gia đình bà Hoàng Thị Thân là một trong những hộ còn khó khăn trong xã.
Chồng mất sớm, con gái thì bệnh tật ốm yếu, lại có thêm cháu nhỏ.
Mọi khoản chi tiêu của gia đình đều trông cả vào mấy xào ruộng.
Thế nên dù có cố gắng đến mấy, nhưng cuộc sống gia đình bà vẫn luôn bị thiếu trước hụt sau.
Trong dịp Tết năm nay, gia đình bà được Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội tặng một con bò sinh sản trị giá 15 triệu đồng.
Đây là một món quà ý nghĩa để gia đình bà phát triển sản xuất, tăng thu nhập, cải thiện đời sống.
Khó khăn quá. Đấy, vì tôi không già rồi không làm được gì. Đấy mà con cháu thì hàng bệnh tật luôn luôn. Đấy tôi được đồng nào là cứ cho các cháu thôi.
Thế cho nên là chúng tôi bây giờ là chúng tôi cứ nghe tin là chúng tôi được con bò Tết này thì tôi rất là phấn khởi.
Năm 2018, xã Tản Lĩnh còn hơn 4% tỷ lệ hộ nghèo.
Tết đến, Đảng ủy, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc xã đều vận động người dân, khu xóm giúp đỡ các hộ đặc biệt khó khăn, không để trường hợp nào thiếu đói.
Con nhà tôi hiện đang mắc bệnh tan máu bẩm sinh và đang điều trị ở Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Và qua lần này nhờ sự quan tâm của chính quyền địa phương và các hội chữ thập đỏ đã quan tâm đến chúng tôi, giúp đỡ gia đình chúng tôi.
Hiện cái chỉ thị 33 của thành phố, quyết định 33 của thành phố là chúng tôi xã Tản Lĩnh là được nhận 59 suất hỗ trợ cho các người nghèo để làm nhà cửa, nhà ở.
Cùng với thành phố thì chúng tôi riêng ở xã Tản Lĩnh.
Tôi vận động được hơn 100 triệu để cùng với huyện và thành phố để hỗ trợ cho hộ nghèo.
Cái ngày Hội Đại đoàn kết dân tộc thì chúng tôi cũng tuyên truyền vận động nhân dân là năm 2019 này tiếp tục là dùng mọi cái vận động rồi thì làm xã hội hóa để giảm bớt cái nghèo của chúng tôi xuống dưới 2.
Những ngày này, hoạt động chăm lo giúp đỡ người nghèo đón Tết đang diễn ra rộng khắp tại thành phố với nhiều hoạt động, hình thức đa dạng.
Với tinh thần tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách, dịp này Hội Chữ thập đỏ, Hội nạn nhân chất độc da cam các cấp cũng đã trao nhiều phần quà có giá trị cho các nạn nhân chất độc da cam.
Hiện nay là chúng tôi đã trao được hai đợt rồi.
Trong tổng số của chúng tôi trao quà Tết cho các hộ nghèo và nạn nhân chất độc da cam năm nay là cỡ khoảng gần.
1.000 suất quà.
Để giúp đỡ cho các nạn nhân từ các địa phương có khó khăn trong toàn thành phố Hà Nội.
Riêng da cam chúng tôi, quỹ da cam của thành phố là vận động trên 2 tỷ đồng.
Thì đã dành năm nay đã dành 1.000 suất quà cho các nạn nhân khó khăn.
Và 30 chiếc xe lăn nhưng cái dịp này.
Hội còn vận động các cái nhà hảo tâm ở trong và ngoài thành phố.
Họ trực tiếp đến thăm hỏi, tặng quà cho hàng nghìn nạn nhân trong toàn thành phố.
Tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức mới đây.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội cho biết.
Dịp Tết Nguyên đán 2019, thành phố Hà Nội tặng quà Tết cho hơn 870.000 người.
Với tổng kinh phí gần 380 tỷ đồng.
Các đối tượng được tặng quà là những người có công với cách mạng.
Mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình chính sách, công nhân lao động, hộ nghèo trên địa bàn thành phố.
Với các xuất quà trị giá từ 300.000 đến 2.500.000 đồng một người.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội cũng phối hợp với chính quyền các địa phương.
Tăng cường kiểm tra, đưa người ăn xin, người lang thang cơ nhỡ, không nơi nương tựa trên đường phố.
Về các cơ sở bảo trợ xã hội để đón Tết.
Ngoài các xuất quà của thành phố, các địa phương tùy thuộc vào điều kiện và thực tế.
Có thể có cơ chế chính sách hỗ trợ gia đình chính sách xã hội.
Còn nhiều khó khăn trên địa bàn quản lý, bảo đảm các đối tượng đều có Tết.
Tinh thần chung.
Chỉ đạo của thành phố là tất cả các quận huyện thị xã, các đơn vị trên địa bàn thành phố.
Tổ chức thăm hỏi và tặng quà, trao quà cho các đối tượng là trước ngày 21 tháng Chạp.
Tức là trước ngày Tết Ông Công Ông Táo.
Thì đấy là những cái nội dung mà Hà Nội năm nay tổ chức thực hiện.
Cái việc là thăm hỏi, tặng quà và trao quà cho các đối tượng nó được một cách chu đáo.
Không chỉ trong dịp Tết, công tác chăm lo cho gia đình chính sách.
Người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn luôn được thành phố Hà Nội quan tâm chú trọng.
Tỷ lệ hộ nghèo của Hà Nội trong năm 2018 đã giảm xuống còn 1,4.
Hà Nội đã có 4 quận không còn hộ nghèo: Cầu Giấy, Ba Đình, Tây Hồ, Thanh Xuân.
Thành phố quyết tâm phấn đấu đến năm hai nghìn.
Chuyển đổi phương thức, nội dung chương trình hỗ trợ giúp thoát nghèo đối với tất cả các đối tượng còn lại.
hà nội đã có bốn quận không còn hộ nghèo cầu giấy ba đình tây hồ thanh xuân
Thì theo tinh thần chỉ đạo chung của lãnh đạo Ủy ban thành phố là giao cho Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Nghiên cứu để xây dựng cái đề án là hỗ trợ giảm nghèo bền vững.
Tức là hiện nay trong cái số hộ nghèo trong cái tỷ lệ 1,16% ấy, thì trừ cái số mà đối tượng bảo trợ xã hội.
Cũng như là những số đối tượng hộ nghèo không có khả năng lao động, không có khả năng thoát nghèo.
Thì chúng tôi chỉ còn 0,6.
Thế và những cái đối tượng này thì theo cái tinh thần của thành phố.
Là sẽ xây dựng một cái đề án để hỗ trợ cho những đối tượng này có cái mức thu nhập.
Hoặc là những cái tiêu chí nó đảm bảo theo cái mức thoát nghèo.
Thế như vậy nếu được thông qua cái đề án này thì đến năm 2020 thì Hà Nội chúng tôi cơ bản là không còn hộ nghèo.
Bên cạnh những hỗ trợ dành cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Tết này nhằm chia sẻ khó khăn với công nhân nghèo.
Nhiều ban ngành tổ chức đơn vị đã có nhiều hoạt động thiết thực chăm lo cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Từ nhiều năm nay.
Chương trình Tết Sum Vầy được Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội tổ chức.
Nhằm thiết thực chăm lo cho mọi gia đình đoàn viên và người lao động.
Nhất là những công nhân, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Công nhân xa quê không có điều kiện về quê ăn Tết.
Để mọi người đoàn viên, người lao động đều có một cái Tết đủ đầy, đầm ấm.
Chị Phan Thị Hoa hiện đang là công nhân cho công ty trách nhiệm hữu hạn điện tử Meiko.
Khu công nghiệp Bắc Thăng Long có hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Công việc của chồng bấp bênh.
Chị phải nuôi ba con ăn học, trong đó có một cháu mắc bệnh hiểm nghèo.
Hoàn cảnh vô cùng khó khăn.
Tại chương trình Tết Sum Vầy năm nay.
Chị đã được Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội tặng sổ tiết kiệm 10 triệu đồng.
Em rất là cảm động và cảm ơn sâu sắc đến lãnh đạo của công ty đã quan tâm.
Và cho cháu một cái Tết ấm áp hơn ạ.
Cháu phải điều trị rất là tốn kém ạ, thì dùng để chữa.
Bệnh cho cháu đấy ạ.
Với phương châm không để đoàn viên công nhân lao động không có Tết.
Trong dịp Tết Kỷ Hợi hai nghìn.
Các cấp công đoàn thủ đô đã dành 30 tỷ đồng.
Trao 65.000 xuất quà, hỗ trợ xây dựng sửa chữa 90 mái ấm công đoàn.
Tặng quà 14 gia đình chiến sĩ đang công tác tại quần đảo Trường Sa.
Và hỗ trợ hơn 400 công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn của các tỉnh Hòa Bình.
Lai Châu, Hà Giang, những địa phương bị thiệt hại nặng nề.
Do thiên tai bão lũ năm.
2018. Hôm nay đến dự Tết Sum Vầy thì mình cảm thấy được quan tâm hơn.
Cảm thấy cái cuộc sống khó khăn của mình đã được các anh các chị chia sẻ.
Và cảm thấy mình cảm thấy tự tin và cảm thấy ấm lòng hơn trong cái Tết năm nay.
Đối với những người khó khăn như chúng tôi thì thật sự là một món quà như này.
Thì nó rất là ý nghĩa và vui mừng.
Tôi cũng mong muốn là có nhiều chương trình như.
Để giúp đỡ những người khó khăn như tôi và nhiều người khác nữa.
Bên cạnh đó, thành phố Hà Nội còn hỗ trợ 80.000 vé xe.
Tổ chức 26 chuyến xe đưa người lao động về quê đón Tết.
Gia đình anh chị Nguyễn Thị Thủy đang sắp xếp hành lý.
Dọn dẹp nhà trọ để về quê đón Tết.
Quê ở Ninh Bình, hoàn cảnh gia đình không mấy khá giả.
Được công đoàn hỗ trợ vé về quê ăn Tết.
Gia đình anh chị bớt đi được một khoản chi phí.
Cái sự quan tâm của các bác và Liên đoàn thành phố.
Đã động viên khích lệ cái tinh thần cho chúng tôi.
Sẽ chuẩn bị bước sang một năm mới.
Sẽ cố gắng nỗ lực hơn trong công việc, phát huy hết khả năng của mình.
Để chuẩn bị cho công nhân lao động đón Tết Kỷ Hợi năm nay.
Thì Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội của chúng tôi rất là chủ động.
Đã phối hợp với Ủy ban thành phố Hà Nội và các sở ngành.
Đã sớm có một cái kế hoạch để triển khai tới các quận huyện.
Và từng đơn.
Vị ở toàn địa bàn thành phố.
Thứ hai nữa là chúng tôi phát động một cái đợt.
Xây dựng cái quỹ xã hội của Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội.
Để hỗ trợ cho các gia đình công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Tại hội nghị giao ban trực tuyến của Thường trực Thành ủy Hà Nội.
Với lãnh đạo các quận, huyện, thị xã quý I năm hai nghìn.
Bàn về công tác phục vụ nhân dân đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Toàn thành phố Hà Nội phấn đấu.
Chăm lo Tết cho người nghèo.
đối tượng chính sách, công nhân, bảo đảm mọi người dân đều có Tết. Cái việc này cũng đã là truyền thống của thành phố chúng ta về cái việc là chăm lo cho người có công, lá lành đùm lá rách, thì đề nghị tất cả các cấp ủy Đảng, chính quyền rồi các mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội là các đồng chí lưu ý để làm sao để Hà Nội chúng ta bảo đảm một cái Tết an toàn.
Vui tươi, lành mạnh, bình yên, không để cho gia đình nào hay là người dân nào mà không có Tết.
Cái điểm nữa tức là Liên đoàn Lao động thành phố.
Thì các đồng chí cũng phối hợp với các tổ chức chính trị xã hội.
Cũng làm tốt cái công tác thực hiện cái miễn phí cho xe công nhân.
Rồi là đưa những người lao động có hoàn cảnh khó khăn về cam Tết.
Và tổ chức tốt cái Tết sum vầy cho công nhân lao động của thành phố chúng ta.
Ngày Tết đang đến gần, những phần quà của thành phố.
Các quận, huyện, đoàn thể, tổ chức cá nhân.
Đã và đang được chuyển đến tay người nghèo.
Những mảnh đời éo le, những công nhân còn khó khăn.
Có thể những phần quà này không lớn.
Nhưng đó là sự sẻ chia, khích lệ của xã hội.
Với mong muốn mang đến một cái Tết ấm cho những hoàn cảnh còn khó khăn.
Những món quà ngày xuân còn là một nét văn hóa đẹp của thành phố Hà Nội.
Góp phần gìn giữ, phát huy tinh thần tương thân tương ái của dân tộc.
Tiếp theo của chương trình, mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về thị trường lao động năm 2015.
Và những chính sách dành cho người lao động.
Thông tin từ Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động tp.

Chỗ làm việc, trong đó có 130 chỗ làm việc mới đang chờ người lao động.
Các ngành nghề dự kiến có nhu cầu lao động là những ngành tích hợp công nghệ cao phù hợp với công nghệ 4.
Như ngành công nghiệp phụ trợ, dịch vụ kỹ thuật về công nghệ thông tin, an ninh mạng, an toàn thông tin, thương mại điện tử.
Marketing điện tử, kiến trúc xây dựng, du lịch, dịch vụ y tế và nông nghiệp công nghệ cao.
Ở bốn nhóm ngành công nghiệp trọng yếu của thành phố Hồ Chí Minh, điện tử, công nghệ thông tin đang là ngành có nhu cầu nhân lực lớn nhất.
Với trên 22.000 việc làm trong năm 2019, tiếp đó là ngành cơ khí với hơn 15.600 việc làm.
Chế biến lương thực thực phẩm cũng cần tới hơn 9 việc làm còn chỗ trống trong năm nay.
Còn đối với 9 nhóm ngành kinh tế dịch vụ của thành phố, thương mại.
Được dự báo là ngành sẽ cần nhiều nhân lực với trên 56.200 chỗ việc làm trong năm 2020.
Kế đến, các ngành du lịch, dịch vụ vận tải kho bãi, dịch vụ cảng, dịch vụ bưu chính viễn thông, công nghệ thông tin có nhu cầu khá tương đồng nhau.
Cục Quản lý Lao động nước ngoài, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Năm 2019, Việt Nam đặt kế hoạch đưa ra nước ngoài 120.000 lao động mới.
Với mục tiêu hướng đến là các thị trường Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, Rumani, Bulgari.
Theo lãnh đạo Cục Quản lý Lao động ngoài nước tại Đài Loan, sau khi trừ các khoản chi tiêu tối thiểu.
Người lao động có thể để dành từ 700 đô la đến 8.000 đô la Mỹ mỗi tháng, tùy theo công việc.
Nhật Bản khoảng 1.500 đô la, Hàn Quốc 1.300 đô la đến 1.500 đô la.
Đây cũng là các thị trường mà nhiều lao động Việt Nam muốn đến làm việc.
Do đó ngành lao động sẽ đẩy mạnh tìm kiếm các hợp đồng. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Lao động và Xã hội.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.